Ngày 12 tháng 5, tỉnh Yên Bái cũng đã xuất hiện thêm hai ổ dịch tả lợn châu Phi tại thôn Liên Hiệp.
Xã Minh Quân, huyện Trấn Yên và tổ 6 phường Tân An, thị xã Nghĩa Lộ với 54 con lợn.
Cơ quan chức năng tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo chính quyền địa phương tổ chức các thủ tục.
Để tiến hành tiêu hủy toàn bộ số lợn bị mắc bệnh còn lại trong chiều ngày 13 tháng 5.
Đồng thời khoanh vùng ổ dịch, lập các chốt kiểm soát, hạn chế người và các phương tiện ra vào vùng ổ dịch.
Như vậy đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xuất hiện 4 ổ dịch tả lợn châu Phi.
Tại các huyện Văn Chấn, Trấn Yên và thị xã Nghĩa Lộ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo chính quyền địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến các ổ dịch.
Để lên phương án khoanh vùng ổ dịch, khống chế không để dịch lây lan ra các địa phương khác.